Nhân dịp kỷ niệm 95 năm ngày báo chí cách mạng Việt Nam, sáng nay đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm chúc mừng cơ quan thường trực Báo Nhân dân.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân biểu dương sự đóng góp.
Của cơ quan thường trực báo Nhân dân tại tp hcm trong công tác tuyên truyền đường lối.
Chính sách của Đảng và Nhà nước, chủ trương, nghị quyết của thành phố và thành ủy.
Cơ quan thường trực Báo Nhân dân tại tp hcm đã chủ động, sáng tạo trong công tác truyền thông.
Đặc biệt trong giai đoạn phòng chống Covid-19, góp phần phát triển thành phố.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân mong muốn cơ quan thường trực Báo Nhân dân.
Tại tp hcm tiếp tục đẩy mạnh tuyên truyền những thành quả mà thành phố đạt được trong thời gian qua.
Nhất là trong giai đoạn thành phố triển khai văn kiện đại hội đảng, các chủ trương của thành phố.
Trong việc xây dựng khu đô thị thông minh, cải cách hành chính, công tác phòng chống Covid-19.